Thưa quý vị, tháng 5 năm 2022, tại Hội nghị Trung ương 5 khóa 13, Ban chấp hành Trung ương đã thống nhất chủ trương thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực, coi đây là việc làm cần thiết, đúng đắn, phù hợp với tình hình thực tế, tạo sự đồng bộ thống nhất từ trung ương tới địa phương.
Sau hội nghị không lâu, 63 trên 63 ban chỉ đạo của các tỉnh, thành phố đã được đi vào thành lập và đi vào hoạt động. Hơn một năm qua, các ban chỉ đạo cấp tỉnh đã hoạt động rất tích cực và tạo chuyển biến rất mạnh mẽ trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta theo đúng tinh thần trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt.
Từ năm 2022 trở về trước, có một thực tế là rất nhiều địa phương không tự chủ động phát hiện ra tham nhũng tiêu cực.
Cho dù việc phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Trung ương đã làm rất quyết liệt, đạt kết quả rất to lớn, dư luận gọi đó là tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Rất nhiều địa phương một năm cũng không phát hiện ra được vụ án tham nhũng nào.
Tình trạng gọi là trên nóng dưới lạnh là vẫn còn tồn tại, thậm chí là ở nhiều nơi chúng ta thấy rằng là có một thời gian là không phát hiện ra các vụ việc tham nhũng. Điều đó là rất là bất hợp lý.
So với tất cả những cái gì cảm nhận của người dân hoặc thậm chí của các cơ quan nhà nước thấy rằng là tình trạng tham nhũng chỗ nào cũng có.
Nhưng nay thì khác. Kể từ khi Ban chỉ đạo cấp tỉnh đi vào hoạt động, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương ngày càng nền nếp, bài bản và có hiệu quả rất rõ ràng.
Theo số liệu từ Ban Nội chính Trung ương, thì năm 2023, các ban chỉ đạo cấp tỉnh đã tiến hành 212 cuộc kiểm tra giám sát, chỉ đạo khẩn trương thanh tra kiểm tra các chuyên đề, vụ việc theo yêu cầu của Ban chỉ đạo Trung ương.
Và các cơ quan chức năng ở Trung ương, đã đưa 260 vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực vào diện theo dõi, chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng ở địa phương đã khởi tố mới 763 vụ án.
Bị can về tham nhũng, tăng gần 2 lần so với năm 2022.
Đặc biệt là nhiều địa phương đã xử lý nhiều vụ việc lớn liên quan đến cả cán bộ thuộc diện trung ương quản lý.
Đấy là những cái kết quả mà tôi cho rằng sau cái.
Thành lập ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực có những chuyển biến khá rõ nét.
Nhóm cái lò tương tự như lò Bác Trọng ở tất cả 63 tỉnh thành và coi đó là những cái đầu mối phòng chống tham nhũng một cách triệt để.
Để củng cố cái niềm tin của người dân đối với Đảng, đối với nhà nước, niềm tin của người dân đối với cả đội ngũ lãnh đạo hiện nay là một trong những cái điểm sáng. Ngày.
10 tháng 1 vừa qua, phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác ngành nội chính Đảng.
và hoạt động của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh năm 2023, phương hướng nhiệm vụ năm 2024.
Khi đánh giá về hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo cấp tỉnh, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương đánh giá cao hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo cấp tỉnh và nêu rõ.
Một số vụ án lớn kéo dài nhiều năm đã được chỉ đạo khẩn trương, xem xét xử lý nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, khắc phục tình trạng.
Trên nóng dưới lạnh, được sự đồng tình ủng hộ của nhân dân, cán bộ đảng viên.
Vâng thưa quý vị, như vậy chúng ta có thể thấy được là Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh tuy mới được thành lập nhưng đã hoạt động khá hiệu quả.
Thực tế là thời gian qua đã cho thấy các ban chỉ đạo cấp tỉnh là cánh tay nối dài của ban chỉ đạo trung ương và của các cơ quan chức năng ở trung ương.
Trong việc phối hợp để xử lý các vụ việc lớn liên quan như là tập đoàn FLC, công ty AIC, công ty Việt Á.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Vâng, tuy nhiên công việc của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh luôn là những việc khó nhạy cảm.
Vì đụng chạm đến sinh mệnh chính trị của cán bộ, đảng viên, anh em, đồng chí, đồng nghiệp, thậm chí là của cấp trên.
Do vậy không thể tránh khỏi những sự e dè, ngần ngại và cả sự né tránh trong khi thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Gây cản trở trong công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương.
Thực tiễn cho thấy kết quả đạt được chưa thực sự đồng bộ, một số nơi chất lượng hiệu quả chưa đáp ứng yêu cầu.
Nơi này nơi kia, việc thực hiện nhiệm vụ nội chính, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực còn hạn chế.
Chưa thật quyết liệt, quyết tâm cao, có nơi còn e ngại, sợ đụng chạm, sợ ảnh hưởng đến thành tích.
Đó là đánh giá được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác nội chính Đảng và hoạt động.
Của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh ngày 10 tháng 1 vừa qua.
Chống tham nhũng tiêu cực là công việc rất khó khăn, phức tạp.
Ở cấp địa phương lại càng khó khăn phức tạp hơn do thường bị chi phối bởi các mối quan hệ thân hữu.
Họ hàng hay tư tưởng địa phương, chủ nghĩa sâu, rộng.
Cần nhất là thành viên trong các ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Đặc biệt là người đứng đầu phải có đủ bản lĩnh vượt qua được những ràng buộc đó.
Điều quan trọng nhất là vai trò người đứng đầu.
Giống như là ở Trung ương thì trưởng ban chỉ đạo là Tổng Bí thư.
Mà Tổng Bí thư là người kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng, chỉ đạo quyết liệt.
Thì kết quả nó rõ rệt ở cấp tỉnh cũng vậy.
Người đứng đầu là Bí thư Thành ủy mà trong sạch, vững mạnh.
Có quyết tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực của địa phương mình.
Thì cái kết quả phòng chống tham nhũng tiêu cực nó sẽ tốt hơn.
Tôi nhấn mạnh vai trò của người đứng đầu và ban nội chính là cơ quan thường trực.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương ấy, cũng như ban chỉ đạo phòng chống tiêu cực ở trung ương ấy.
Làm sao chúng ta chỉ đạo lãnh đạo cơ quan có một cái sự phối hợp chặt chẽ.
Ta đưa ra các giải pháp đồng bộ và đặc biệt là nhấn mạnh cái thái độ trách nhiệm của cán bộ Đảng viên.
Nhất là những người lãnh đạo, đặc biệt là người đứng đầu.
Để làm sao chúng ta xây dựng một cái đội ngũ cán bộ liêm chính.
Để làm sao chúng ta có một cái cơ chế quản lý chặt chẽ. Đấy mới là điều quan trọng.
Muôn việc thành công hay thất bại đều do cán bộ tốt hay kém.
Các thành viên, nhất là người đứng đầu của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh.
Phải là những người bản lĩnh.
Liêm chính, có trái tim nóng và cái đầu lạnh, thận trọng, khách quan công tâm.
Cầu thị khi xử lý công việc thì mới khắc phục được những hạn chế nêu trên.
Để hoàn thành tốt trọng trách được giao phó.
Thưa quý vị, bản lĩnh là để tự tin, quyết đoán khi ra quyết định.
Không vì một áp lực nào mà thay đổi quan điểm đúng đắn của mình.
Liêm chính là để không bị vật chất dù to lớn đến đâu mua chuộc được.
Có đủ bản lĩnh và liêm chính sẽ giúp đội ngũ những người.
Làm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương phát huy kết quả.
Thành công đã đạt được và tiếp tục nỗ lực giành được những thắng lợi to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc phòng chống giặc nội xâm.